Đường quốc lộ 1 đoạn qua địa phận tỉnh Phú Yên vừa được sửa chữa năm 2018, thế nhưng cho đến nay tại nhiều vị trí vừa được sửa chữa trên tuyến quốc lộ này lại tiếp tục hỏng, mặt đường bị bong tróc hằn lún, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Quốc lộ 1 đoạn qua đèo Nại, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu và đèo Quán Cau, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên lại xuất hiện nhiều vị trí bong tróc, ổ gà, hằn lún.
Theo đơn vị sửa chữa, nguyên nhân là do mặt đường yếu, nước trào ngược làm đường hư hỏng.
Số nó bị những cái điểm mà bị lại là toàn bộ là nền dưới nó bị yếu không? Và cái lớp phải 20-30 phân ở dưới.
Nhưng mà bây giờ mà muốn vé triệt để của các đơn vị yêu cầu á thì phải làm, yêu cầu phải làm luôn cái nền cấp phối, làm lại cái nền cấp phối, chứ bây giờ là chỉ vé tạm thời thôi, vé đảm bảo giao thông thôi, chứ còn mà nếu mà vé triệt để là yêu cầu phải làm cái nền cấp phối lại.
sự án đầu tư xây dựng công trình mở rộng quốc lộ một đoạn km một hai trăm sáu mươi năm đến km một ba trăm năm mươi năm
1265 đến km 1353 300 qua tỉnh Phú Yên do Ban Quản lý Dự án Thăng Long làm đại diện chủ đầu tư.
Tại những vị trí trên, năm 2018 đã được sửa chữa và năm nay tiếp tục bị hư hỏng trở lại, khiến dư luận băn khoăn về chất lượng khắc phục.
Thì yêu cầu là coi như phải làm lại chỗ đó cho hoàn hảo tí, chứ còn không có quét kiểu như thế này thì qua năm mưa nó cũng bị lỡ nó lại à. Thì yêu cầu làm cho nó chất lượng lại tí.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đến hôm nay ngày 10 tháng 10.
Các nhà thầu phải sửa xong những vị trí hư hỏng trên quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Sau đó sẽ ký kết hợp đồng thuê công ty cổ phần quản lý và sửa chữa đường bộ Phú Yên thực hiện toàn bộ công tác bảo đảm an toàn giao thông bằng vật liệu tại chỗ.
Đồng thời sửa chữa triệt để các tồn tại trên quốc lộ 1 khi thời tiết thuận lợi theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.